Bốn trăm năm, trải qua bao thăng trầm của lịch sử dân tộc, tranh Hàng Trống vẫn tồn tại và giờ đây đang dần lấy lại được vị thế của mình.
Nhắc đến tranh Hàng Trống, người ta sẽ nghĩ ngay đến nghệ nhân Lê Đình Nghiên.
Mà ít ai biết đến con trai ông, nghệ nhân trẻ Lê Hoàn.
Cũng đã có hơn 15 năm theo cha học hỏi những tinh hoa nghệ thuật của tranh Hàng Trống. Khác với các dòng tranh dân gian.